Chương trình ô cốp quốc gia là chương trình phát triển kinh tế khu vực nông thôn theo hướng phát triển nội lực và gia tăng giá trị.
Trọng tâm của chương trình ô cốp là phát triển sản phẩm nông nghiệp, phi nông nghiệp, dịch vụ có lợi thế ở mỗi địa phương theo chuỗi giá trị do các thành phần kinh tế tư nhân và kinh tế tập thể thực hiện.
Chương trình được triển khai từ năm 2018 đến năm 2020 trên phạm vi cả nước, góp phần tích cực phát triển kinh tế, văn hóa xã hội, đồng thời bảo tồn những giá trị truyền thống tốt đẹp của nông thôn Việt Nam.
Nằm ở phía bắc của huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình, ba thôn Phú Lộc 1, 2 và 3 của xã Quảng Phú hiện là nơi duy nhất của tỉnh còn duy trì nghề làm muối với tổng diện tích canh tác gần 73 hecta.
Chuyện nghề muối ở Phú Lộc cũng lắm gian truân như nghề muối ở các tỉnh thành khác trên cả nước. Có một quãng thời gian, làng muối Phú Lộc gần như bỏ hoang, nhưng đến những năm 80 thì làng muối hồi sinh và phát triển cho tới ngày nay.
Nghề muối là một trong những cái nghề mà.
Nó vất vả, cũng là thăng trầm, vì cái thời gian là sản xuất thì ít, phụ thuộc vào chủ yếu là thời tiết.
Trời nắng thì có muối mà trời mà mưa là coi như mất muối.
Và đặc biệt trong cái giai đoạn từ bao cấp trở lại đấy thì cái nghề muối là một trong những cái nghề mà bị là hình như là thải.
Bây giờ ngồi nói chuyện nghề muối ở Phú Lộc, có lẽ chỉ còn những người lớn tuổi trong làng.
Cả trong số họ cũng đã có những người bỏ nghề.
Đó có lẽ là những đêm trăn trở, day dứt khi đưa ra một quyết định không mấy dễ dàng.
Cách đây 3 đến 4 năm thì khi mà quyết định bỏ muối thì thực chất ra mà nói cho cái nghề là nghề của là truyền thống.
Làm muối của cha ông để lại cho mình nhưng mà mình lại không tham gia làm được.
Nhưng thầy cảm thấy trong cái lương tâm mình day dứt.
Bài toán về hạt.
Muối ở Phú Lộc đang dần được tháo gỡ do đề án thành lập hợp tác xã.
Sản xuất dịch vụ muối Quảng Phú đang được chính quyền địa phương triển khai một cách khẩn trương.
Để khắc phục tình trạng manh mún ruộng sản xuất muối, đáp ứng yêu cầu thị trường, nâng cao thu nhập cho bà con, tránh tình trạng bị tư thương ép giá.
Huyện Quảng Trạch đã đưa sản phẩm muối Phú Lộc vào chương trình OCOP quốc gia.
Chúng tôi sẽ đầu tư tất cả những cái vấn đề từ là vấn đề sản xuất.
Rồi đóng gói bao bì sản phẩm, rồi là đăng ký nhãn hiệu thương hiệu, rồi là kết nối đầu ra cho các cái sản phẩm này nó đạt cái tiêu chí từ 3 sao trở lên để đạt tiêu chí OCOP.
Và khi được xét để trở thành sản phẩm OCOP của tỉnh Quảng Bình rồi.
Thì tất nhiên nghề làm muối của xã Quảng Phú sẽ chắc chắn có bước phát triển mới.
Và sẽ đảm bảo cho nghề làm muối Quảng Phú sẽ không những là duy trì mà sẽ có cái bước phát triển tốt hơn trong những cái thời gian tới đây.
Nghề muối truyền thống.
Ở xã Quảng Phú là nét đặc sắc của huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Hy vọng chẳng bao lâu nữa, hạt muối Phú Lộc sẽ trở thành sản phẩm nông nghiệp thế mạnh của địa phương.
Sẽ mang phong vị của đất và người Phú Lộc vươn xa.